Hơn 6 năm qua, hàng ngày những suất ăn sáng của các em học sinh vùng cao ở xã Lóng Sập.
Huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã được cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập chuẩn bị.
Những bữa sáng được đóng góp từ suất ăn, tiền lương của các cán bộ chiến sĩ nơi đây.
Đã giúp các em có thêm động lực để đến trường mỗi ngày.
Hơn 4 giờ sáng, khi mọi người vẫn đang ngủ, thì khu bếp ăn của đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập đã sáng đèn.
Để kịp bữa sáng cho hơn 50 em học sinh trước giờ lên lớp.
Các cán bộ chiến sĩ ở đây phải dậy từ rất sớm để bắt tay vào việc chuẩn bị.
Gần 6 giờ sáng, những món ăn đã hoàn tất để chuẩn bị mang đến trường học cho học sinh.
Học sinh còn vất vả hơn nên là việc nấu cơm buổi sáng tôi phải dậy sớm là tôi cũng không phải ngại gì vì được góp một phần sức cho giúp nâng bước các em tới trường là niềm vui của chúng tôi. Những suất cơm, những phần thức ăn sau khi đã được chuẩn bị xong chia thành hai phần và được mang đi theo hai hướng.
Một phần sẽ được các chú bộ đội mang đến điểm trường Búc Pát cách trung tâm gần 7 km.
Phần còn lại mang đến khu trung tâm cho 44 em học sinh.
Tại khu trung tâm của trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học, trung học cơ sở xã Lóng Sập.
Đúng 6 giờ 30 phút sáng, học sinh đã xếp hàng để nhận phần cơm được các chú bộ đội biên phòng chuẩn bị.
Được các chú bộ đội mang cơm xuống cho ăn rất là ngon.
Cháu rất vui khi đến trường.
Đối với bữa ăn sáng của đồn biên phòng dành cho các cháu.
Thì không chỉ là cái tình cảm quân dân mà đây chính là cái sự quan tâm đặc biệt để giúp các em có cái bữa ăn sáng để ấm lòng.
Kể từ thời gian mà có trên đồn cửa khẩu Lóng Sập.
Có cái quan tâm đến các em thì hầu như các em này không nghỉ học.
Và đi theo học thường xuyên đều đặn và cái chất lượng học tập cũng được nâng lên.
Ngoài các bữa ăn sáng cho học sinh, từ năm 2015, thực hiện chương trình Nâng bước em đến trường.
Đơn vị còn nhận đỡ đầu 3 em học sinh, trong đó có một em ở nước bạn Lào.
Hàng tháng mỗi em sẽ được hỗ trợ 500.000 đồng và nhận đỡ đầu từ khi vào lớp 1 đến lúc học hết lớp 12.
Những việc làm này đã góp phần thắp sáng ước mơ của các em học sinh khi được các chú bộ đội luôn sẵn sàng nâng bước hôm nay.